Những con đường bê tông đến các thôn bản vùng sâu vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn được hình thành đã làm cho người dân thỏa lòng mong ước bao lâu nay.
Những con đường này đang mang lại sức sống mới, một diện mạo mới cho đời sống của bà con nhân dân ở vùng cao tỉnh Yên Bái.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Thôn Bùn Giao, Đam Một và Phù Lá là những thôn đặc biệt khó khăn của xã Lang Thíp, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Hầu hết các hộ dân trong thôn đều thuộc diện nghèo và cận nghèo.
Những năm trước đây, người dân đi lại trên các tuyến đường liên thôn này rất khó khăn.
Giờ thay vào đó là những con đường bê tông hóa sạch đẹp, tạo thuận lợi hơn cho người đi lại, giao thương, buôn bán của bà con nơi đây.
Bây giờ có đường bê tông đi lại dễ hơn rồi.
Trẻ con, người già xuống chợ, đưa con đi khám bệnh không mất nhiều thời gian và không bị trượt ngã nữa.
Con đường này, người dân chúng tôi đã mơ ước từ rất nhiều năm nay rồi.
Có đường bê tông, đời sống của người dân nơi đây như mở ra một trang mới.
Các lĩnh vực kinh tế xã hội đều phát triển nhanh và bền vững.
Các em học sinh đến trường cũng thuận lợi hơn.
Có con đường này vào thì bà con nhân dân đi lại rất là thuận tiện.
Thứ nhất là về mùa mưa, và đồng thời nữa là vận chuyển hàng hóa bán thì cũng có một cái gì đó giá cả nó sẽ tăng lên so với khi chưa có đường.
Trong kế hoạch phát triển đường giao thông nông thôn năm 2018.
Huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã quyết định phân bổ nguồn vốn ngân sách làm đường bê tông với chiều rộng 1 m và dày 12 cm để giải quyết vấn đề đi lại của các thôn bản.
Cái ưu điểm của cái tuyến đường đặc thù là tức là về cái cơ cấu đầu tư.
Thì suất đầu tư sẽ thấp hơn những tuyến đường cơ bản khác.
Thì tôi tin chắc là sau khi mà triển khai xong được những cái tuyến đường đặc thù 1 mét này sẽ nhận được cái sự ủng hộ của bà con nhân dân trên địa bàn huyện.
Từ những con đường bê tông hóa này sẽ tạo đà cho nỗ lực xóa đói giảm nghèo, là động lực mạnh mẽ, góp phần đẩy nhanh tiến độ xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái trong những năm tiếp theo.